Ngày 11 tháng 10, Trung tâm Ươm tạo Khởi nghiệp Sông Hàn đã tổ chức chương trình đầu tư và kết nối khởi nghiệp.
Nhằm tạo cơ hội cho các dự án khởi nghiệp gọi vốn đầu tư.
Sự kiện Open Demo Day nằm trong khuôn khổ của chương trình ươm tạo khởi nghiệp du lịch VTS.
Trải qua 4 tháng ươm tạo với 6 bootcamp, các dự án khởi nghiệp sẽ trình bày về dự án của mình.
Trước các nhà đầu tư, doanh nghiệp để kêu gọi vốn, đồng thời kết nối, hợp tác với các đối tác và thị trường, nguồn lực.
Tại đây cũng đã diễn ra lễ ký kết giữa sông Hàn Incubator và ThinkZone, nơi đào tạo các dự án khởi nghiệp kiến thức.
Chuyên môn và kỹ năng, đồng thời công bố chặng tăng tốc của chương trình ươm tạo khởi nghiệp du lịch VTS 2019.
Các dự án được chọn tham gia chương trình tăng tốc sẽ được tài trợ chi phí đào tạo, tư vấn và kết nối trong vòng 3 tháng.
Nhằm hỗ trợ cho việc hoàn thiện dự án, nâng cao kỹ năng, kiến thức, đủ lực bước vào vòng kêu gọi đầu tư, bứt phá và vươn ra thị trường.